Giảm nghèo bền vững là mục tiêu của công tác xóa đói giảm nghèo và theo ghi nhận thì trong nhiều năm qua, tỷ lệ người dân tự nguyện xin ra khỏi hộ nghèo là không nhiều.
Tuy nhiên, tại một huyện miền núi còn nhiều khó khăn của tỉnh Quảng Ninh, đã có hơn 100 hộ làm đơn tự nguyện từ bỏ chính sách ưu đãi của nhà nước dành cho hộ nghèo. Mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây.
Đây là căn nhà của vợ chồng chị Lý Thị Xuân ở xã Thanh Lâm, huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh. Vợ chồng chị là một trong 5 hộ nộp đơn xin ra khỏi danh sách hộ nghèo của xã.
Khó khăn vất vả với đàn con là điều mà ai cũng có thể nhìn thấy trong ngôi nhà này. Tuy nhiên, nhờ sự tư vấn, tìm hiểu sâu sát của các cán bộ thôn xóm mà vợ chồng anh chị quyết tâm cố gắng thoát nghèo.
Dù biết điều đó đồng nghĩa với việc mình sẽ không tiếp tục được hưởng.
Những chính sách ưu đãi của nhà nước. Sau thời gian cố gắng nỗ lực, kinh tế gia đình anh chị đã từng bước ổn định và chỉ ít tháng nữa, ngôi nhà đơn sơ này sẽ được thay thế bằng ngôi nhà ngang đàng hoàng hơn.
Gia đình tôi được nhà nước hỗ trợ suất xây nhà nên gia đình tôi tình nguyện làm đơn xin thoát nghèo. Được nhà nước quan tâm thì rất cảm ơn và gia đình cũng phải cố gắng và phấn đấu.
Mới được. Năm hộ này đã đồng thuận cái việc mình chỉ còn thiếu hai tiêu chí thôi được cải thiện và cũng đã được hỗ trợ phát triển sản xuất rồi. Đất rừng thì được giao, cái tư liệu sản xuất thì có, do vậy họ cũng đã quyết tâm thực hiện cái việc đăng ký thoát nghèo trong năm 2000.
Không chỉ vợ chồng chị Lý Thị Xuân mà hàng trăm hộ dân tại các xã của huyện Ba Chẽ đã làm đơn xin thoát nghèo.
Với các gia đình còn thiếu hụt tiêu chí, chính quyền thôn xã cùng.
Vận động giúp đỡ để họ cố gắng làm ăn, nâng cao đời sống gia đình. Từ đầu năm 2018 đến nay, đã có 104 hộ gia đình tại huyện Ba Chẽ nộp đơn xin thoát nghèo.
Những hộ dân mà tự giác mà viết đơn đề xuất với cấp ủy chính quyền là tôi sẽ thoát nghèo.
Thì đây là một cái hành động, một cái hành vi rất là tốt vì nó có sức lan tỏa cho các.
Hộ dân khác mà đang có cái tư tưởng trông chờ ỷ lại.
Theo con số thống kê, hiện Quảng Ninh vẫn còn trên 7.000 hộ nghèo, trên 10.000 hộ cận nghèo.
Trong đó tập trung chủ yếu ở 58 xã thuộc diện đặc biệt khó khăn, xã vùng bãi ngang ven biển khó khăn.
Để hoàn thành việc giảm nghèo theo mục tiêu đề ra, ngoài các chính sách hỗ trợ hộ nghèo.
Quảng Ninh sẽ quan tâm làm tốt công tác vận động, tuyên truyền, khắc phục tâm lý ỷ lại, thụ động, tự ti của người nghèo.
Phát huy nội lực vươn lên thoát nghèo.